Tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trịnh Quốc Oai sinh năm 2000, trú tại xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về tội cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 4 tháng 11, tại cửa hàng tạp hóa của gia đình bà Nguyễn Thị Liên.
Ở thôn Vũ Xá, xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, có một nam thanh niên điều khiển xe mô tô.
Đến giả vờ mua hàng, sau đó dùng dao đâm nhiều nhát vào người bà Liên, cướp đi một túi sách màu đen.
Bên trong có tiền, thẻ cào điện thoại và một số hóa đơn rồi bỏ chạy. Hậu quả khiến bà Liên bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã xác định Oai là đối tượng.
Gây ra vụ án trên, thu giữ trên người đối tượng số tiền 4.500.000 đồng cùng một số vật chứng liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vẫn đang tiếp tục điều tra và xử lý.